Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc vào chiều ngày 8 tháng 7 tại thành phố Nam Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Bí thư Tỉnh ủy Giang Tô.
Bí thư Tỉnh ủy Giang Tô bày tỏ vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tới thăm tỉnh Giang Tô.
Chia sẻ quy mô kinh tế tỉnh Giang Tô hiện đứng thứ hai cả nước. Thương mại duy trì quan hệ chặt chẽ với Việt Nam.
Nhiều doanh nghiệp ở tỉnh Giang Tô đầu tư tại Việt Nam, số du học sinh Việt Nam tại Giang Tô gần 600 người.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng trước kết quả hợp tác kinh tế giữa tỉnh Giang Tô và Việt Nam.
Bởi trong hơn 100 tỷ đô la Mỹ kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Trung Quốc, Giang Tô đóng góp trên 15 tỷ đô la Mỹ.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam hiện nay.
Và Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc tại ASEAN.
Với nỗ lực chung của hai bên sẽ tiếp tục duy trì mối quan hệ hợp tác hiệu quả, tốt đẹp giữa hai nước, hai địa phương.